Điện tại trung tâm thương mại Vincom ở quận Đống Đa, thành phố Hà Nội. Sau khi điều tra phát hiện Khôi là nghi can gây ra vụ trộm, cơ quan công an quận Đống Đa đã triệu tập Khôi lên làm việc, nhưng đối tượng này không chấp hành mà bỏ trốn khỏi địa phương.
Sau quá trình điều tra xác minh phát hiện đối tượng Khôi đang lẩn trốn tại tỉnh Bình Phước, đêm ngày 29 tháng 6, Công an quận Đống Đa phối hợp với Công an tỉnh Bình Phước đã tiến hành bắt khẩn cấp đối tượng khi thanh niên này đang lẩn trốn trong một phòng trọ ở phường Tân Đồng, thành phố Đồng Xoài, tỉnh Bình Phước. Hiện đối tượng đã được bàn giao cho Công an quận Đống Đa để điều tra làm rõ. Cơ quan An ninh điều tra Công an tỉnh An Giang đã khởi tố vụ án, khởi tố bị can và ra lệnh bắt tạm giam 4 tháng đối với Đỗ Văn Quên và Văn Nát, còn gọi là Linh, cùng chú xã Break Gray, huyện Qua Thum, tỉnh Kandan, Vương quốc Campuchia để tiếp tục điều tra về hành vi tổ chức cho người khác xuất cảnh trái phép. Trước đó, qua công tác nắm tình hình vào khoảng 19 giờ 10 phút ngày 18 tháng 6, tổ công tác thuộc lực lượng an ninh Công an huyện An Phú phối hợp cùng Công an xã Khánh An.
Phát hiện bắt giữ Đỗ Văn Quên và Văn Nát sử dụng vỏ lãi đi từ Campuchia sang khu vực ấp An Hòa, xã An Khánh.
Để đón Đặng Thị Thu Thảo, Huỳnh Thị Ngọc Anh và Seng Sok Nivi đưa sang Campuchia.
Quá trình truy bắt, Văn Nát và Đặng Thị Thu Thảo đã nhảy xuống sông bỏ trốn.
Đến khoảng 22 giờ cùng ngày, lực lượng công an phát hiện Thảo trốn trong nhà dân nên mời về làm việc.
Còn Nát bỏ trốn đến ngày 26 tháng 6 ra đầu thú tại công an huyện An Phú.
Bước đầu, Quên và Nát khai nhận đã tham gia đưa người từ Việt Nam xuất cảnh trái phép sang Campuchia.
Từ khoảng đầu tháng 6 năm nay và đã đưa chót lọt khoảng 15 người qua Campuchia.
Để lấy tiền công từ 250 đồng đến 300 đồng một người.
Riêng Huỳnh Thị Ngọc Anh, Đặng Thị Thu Thảo và Seng Sok Nivisa đã bị công an huyện An Phú.
Ra quyết định xử phạt hành chính về hành vi xuất cảnh trái phép.
Quý vị và các bạn đang theo dõi chương trình An ninh ngày mới của truyền hình Công an Nhân dân.
Và tiếp theo sẽ là mục điểm báo với sự đồng hành của biên tập viên Mỹ Hạnh.
Xin mời chị Mỹ Hạnh.
Thưa quý vị, mùa du lịch cao điểm hè năm nay sẽ rơi vào khoảng tháng 7 và tháng 8.
Các dịch vụ từ hàng không, khách sạn, nhà hàng vận chuyển dự báo là sẽ quá tải.
Điều này đang làm dấy lên nỗi lo ngại về các tệ nạn treo kéo chặt chém hoành hành.
Làm phiền lòng du khách.
Dịch Covid-19 đang tạo cơ hội cho du lịch nội địa lên ngôi.
Lượng khách dự kiến đông hơn và có thể tăng lên từ 150% đến 200%.
Các chuyên gia về du lịch đánh giá các tệ nạn này là câu chuyện buồn muôn thuở.
Nhưng chưa có biện pháp giải quyết triệt đề ở một số địa phương.
Do vậy cần có biện pháp loại bỏ mới du khách an tâm, xóa đi những ác cảm.
Và để dẹp bỏ những hiện tượng này thì chỉ có cách là xử lý thật nghiêm những trường hợp vi phạm.
Các cơ quan quản lý phải nhìn nhận rõ những thiệt hại lớn về mặt hình ảnh của ngành du lịch.
Trong những ngày vừa qua thì câu chuyện về hơn 250 phi công Pakistan.
Bị phát hiện sử dụng bằng lái máy bay giả dẫn tới việc Bộ Giao thông Vận tải yêu cầu.
Tổng rà soát toàn bộ phi công nước ngoài đang làm việc tại Việt Nam đã trở thành chủ đề nóng.
Trao đổi với phóng viên Kinh tế và Đô thị, Cục trưởng Cục Hàng không Việt Nam Đinh Việt Thắng cho biết.
Trước khi được làm việc tại Việt Nam, phi công Pakistan phải có bằng lái.
phi công pakistan phải có giá trị quốc tế
Sau khi đến Việt Nam, họ phải trải qua quá trình đào tạo huấn luyện bay đầy đủ.
Cả về lý thuyết, thực hành, bay thử nghiệm trên mô hình.
Sau đó phi công mới được Cục Hàng không Việt Nam cấp bằng lái để làm việc tại Việt Nam.
Ông Đinh Việt Thắng cũng khẳng định hoàn toàn không có sự phân biệt đối xử phi công nội ngoại.
Việc các hãng bay tạm thời không dùng các phi công Pakistan.
Là chỉ đạo của Bộ Giao thông Vận tải và Cục Hàng không Việt Nam.
Khi nào có kết luận chính thức của nhà chức trách.
Thì họ sẽ thực hiện theo đúng hợp đồng đã ký kết đối với các phi công.
Liên quan đến những tranh luận trong việc tư nhân hóa trường chuyên.
Cũng như là hiệu quả và vai trò của các trường chuyên này.
Hiện nay thì Bộ Giáo dục và Đào tạo vừa có phản hồi về sự việc này.
Ông Nguyễn Xuân Thành, Vụ trưởng Vụ Giáo dục Trung học, Bộ Giáo dục Đào tạo cho hay.
Mô hình trường chuyên đã được thể chế hóa trong các điều luật của nhà nước.
Như vậy là cũng không thể nào có chuyện.

Chắc chắn là nhà trường phải đầu tư để bồi dưỡng tài năng.
Có nguồn nhân lực chất lượng cao và các nước đều như vậy.
Phần dễ thì chúng ta mới có thể xã hội hóa được.
Về tiêu chí đánh giá chất lượng của trường chuyên.
Bộ Giáo dục Đào tạo cũng đã giao nhiệm vụ cho Viện Khoa học Giáo dục Việt Nam.
Xây dựng một nhóm nghiên cứu khảo sát bài bản để có được cơ sở khoa học, thực tiễn.
Nhằm đánh giá quá trình phát triển của hệ thống trường chuyên trong 10 năm qua.
Chủ tịch Ủy ban nhân dân thành phố Hồ Chí Minh Nguyễn Thành Phong đã điểm mặt các lĩnh vực dễ xảy ra vi phạm.
Như là quản lý sử dụng đất đai, xây dựng cơ bản, mua sắm tài sản công.
Và yêu cầu phải có giải pháp chấn chỉnh trong chỉ thị vừa ban hành.
Ông Phong yêu cầu người đứng đầu trong chỉ đạo điều hành phải lựa chọn các nội dung trọng tâm.
Trọng điểm tập trung vào các lĩnh vực dễ xảy ra vi phạm như là quản lý sử dụng đất đai.
Xây dựng cơ bản, mua sắm tài sản công, thuế hải quan.
Khai thác tài nguyên khoáng sản, cổ phần hóa doanh nghiệp nhà nước, công tác tổ chức cán bộ.
Từ đó có các giải pháp đồng bộ để phòng tránh ngăn chặn kịp thời.
Với cán bộ công chức thì phải tuân thủ quy tắc ứng xử, không được kéo dài thời gian giải quyết công việc.
Hoặc là hách dịch cửa quyền, tự ý đặt ra quy định trái pháp luật.
Để gây phiền hà khó khăn, nhũng nhiễu người dân và cơ quan tổ chức khi thực thi công vụ.
Vừa rồi là một số thông tin đáng chú ý đăng tải trên các trang báo ra sáng ngày hôm nay.
Tiếp theo mời quý vị cùng cập nhật các thông tin hấp dẫn khác trong Sáng Phương Nam.
Thưa quý vị, phần đầu sẽ là những cập nhật về hạ tầng giao thông.
Hiện nay thì tình trạng sạt lở và sụt lún đất tại tỉnh Tiền Giang diễn biến phức tạp.
Ảnh hưởng sản xuất và đời sống của người dân cũng như đe dọa về an toàn giao thông.
Nguy hiểm hơn là một số vùng ngọt hóa của tỉnh cũng phải đối diện với hiện tượng thiên nhiên nguy hiểm này.
Chỉ riêng khu vực các huyện thị vùng ngọt hóa Gò Công hiện ghi nhận hơn 100 điểm sạt lở.
Chiều dài gần 12 mét và thiệt hại về nhà ở kiến trúc của 45 hộ dân.
Để khắc phục cần nguồn kinh phí ước tính lên đến 45 tỷ đồng.
Nguyên nhân sạt lở do nền đất yếu, sự lưu thông của các phương tiện thủy gây sóng to.
Đặc điểm hình thái sông rạch tại Tiền Giang, trong đó có các đoạn cong tạo dòng chảy áp sát bờ gây sạt lở.
Cũng như việc xây nhà ở các công trình hạ tầng quá gần bờ sông.
Như đê, đường giao thông, bãi tập kết vật liệu xây dựng, làm gia tăng nguy cơ sạt lở bờ.
Ở Tiền Giang, bờ sông thường kết hợp các nhiệm vụ như đê thủy lợi, đường giao thông nông thôn.
Khi bờ sông bờ kênh rạch sạt lở thì kéo theo đường giao thông cặp kênh mương sông rạch bị cắt đứt.
Việc khôi phục rất tốn kém.
Thưa quý vị, trong ngày 30 tháng 6 tại tỉnh Vĩnh Long.
Bộ Giao thông Vận tải đã có buổi làm việc với lãnh đạo của ba tỉnh là Vĩnh Long, Tiền Giang và Đồng Tháp.
Về tình hình triển khai thực hiện công tác giải phóng mặt bằng dự án xây dựng cầu Mỹ Thuận.
Và đường cao tốc Mỹ Thuận Cần Thơ.
Cập nhật với đoàn công tác của Bộ thì tỉnh Vĩnh Long cho biết hiện vẫn còn 16 hộ chưa bàn giao mặt bằng.
Tiến độ bàn giao cho chủ đầu tư dự kiến hoàn thành trong tháng 11 năm nay.
Thứ trưởng Bộ Giao thông Vận tải Nguyễn Nhật nhấn mạnh tầm quan trọng hai dự án giao thông của quốc gia này.
Giải phóng mặt bằng hỗ trợ tái định cư những hộ dân trong vùng dự án.
Các địa phương cần đẩy nhanh tiến độ di dời những công trình kỹ thuật trong vùng dự án.
Tinh thần đến tháng 7 là khởi công gói thầu của dự án xây dựng cầu Mỹ Thuận 2 phía tỉnh Vĩnh Long.
Và cuối tháng 10 năm 2020, khởi công dự án xây dựng đường cao tốc Mỹ Thuận Cần Thơ.
Thứ trưởng Nguyễn Nhật cũng yêu cầu công tác giải phóng mặt bằng, hỗ trợ tái định cư.
Các địa phương cần thực hiện công khai minh bạch đúng theo quy định của pháp luật.
Tính đến nay đã có 96 trên 112 hộ dân bị ảnh hưởng bởi dự án xây dựng cầu Mỹ Thuận 2.
Phía tỉnh Vĩnh Long đã bàn giao mặt bằng, chiếm 85,7% hộ dân trong dự án, còn 16 hộ chưa bàn giao mặt bằng.
Hiện thành phố Vĩnh Long đang tiến hành vận động số hộ dân này nhận tiền bồi hoàn.
Và bàn giao mặt bằng cho chủ đầu tư, đồng thời tiến hành di dời các công trình kỹ thuật trong vùng dự án.
Đối với dự án xây dựng đường cao tốc Mỹ Thuận Cần Thơ, đến nay địa phương đã tiến hành họp dân.
Triển khai dự án, thực hiện cắm mốc toàn tuyến, thực hiện hơn 50% khối lượng đo đạc.
Theo kế hoạch, tỉnh Vĩnh Long sẽ bàn giao mặt bằng đoạn qua thị xã Bình Minh, huyện Bình Tân, Long Hồ.
cho chú đầu tư trong tháng mười năm hai nghìn hai mươi
Riêng đoạn qua phường Tân Hòa, thành phố Vĩnh Long sẽ bàn giao mặt bằng trong tháng 11.
Còn tại thành phố Hồ Chí Minh, vào chiều tối 30 tháng 6 thì Sở Giao thông Vận tải đã trình dự thảo đề án.
Phát triển kết cấu hạ tầng giao thông ở thành phố giai đoạn năm
Hơn 900.000 tỷ đồng là số vốn đầu tư cho các dự án trong 10 năm, bao gồm thêm 4 tuyến metro mới.
Về hệ thống cầu, bốn công trình quy mô lớn được Sở Giao thông Vận tải thành phố đề xuất xây dựng.
Là cầu Thủ Thiêm 3 nối quận 2 và quận 4 và Thủ Thiêm 4 nối quận 2 và quận 7.
Cầu Cát Lái nối thành phố Hồ Chí Minh với Đồng Nai và cầu Cần Giờ nối huyện Nhà Bè với Cần Giờ.
Còn để giải quyết hiệu quả ùn tắc về lâu dài cũng như tạo ra bộ mặt giao thông hiện đại cho thành phố.
Hệ thống metro và đường trên cao là hai nhóm công trình trọng điểm.
Về hệ thống metro 5 năm tới, thành phố sẽ tập trung đầu tư hoàn thành 3 tuyến.
Còn năm tuyến đường trên cao cũng sẽ nằm trong gói đầu tư hơn 900.000 tỷ đồng để thành phố xây dựng trong 10 năm tiếp theo.
Theo dự toán, hơn 438.000 tỷ đồng sẽ được chi từ vốn ngân sách.
Phần còn lại từ các nguồn vốn trung ương, xã hội hóa hoặc ODA.
Một câu chuyện về văn hóa phương Nam sẽ tiếp nối bản tin hôm nay.
Thưa quý vị, khác với các loài cá.
Mùa nước nổi như là cá linh, cá lết, cá kết hay là cá leo thì cá cơm lại xuất hiện trong mùa nước cạn.
Với hình dáng nhỏ trong suốt, loài cá này sinh trưởng và phát triển nhanh.
Đặc biệt, những chú cá cơm bé nhỏ lại có giá trị kinh tế cao.
Giúp cho người dân vùng đầu nguồn biên giới của tỉnh Đồng Tháp thu nhập khá và có thể bám nghề.
Là nhánh sông thượng nguồn tiếp giáp với dòng biển hồ nước bạn Campuchia.
Sông Tiền cũng được thiên nhiên ban tặng nhiều sáng vật tự nhiên.
Cả mùa khô và mùa nước nổi.
Cứ độ tháng 3 tháng 4 âm lịch hàng năm.
Người dân vùng đầu nguồn Hồng Ngự, tỉnh Đồng Tháp lại chuẩn bị ngư cụ đi khai thác thủy sản.
Đặc biệt mùa này nhiều nhất là cá cơm.
Lưới cá cơm cũng tương tự các loại ngư cụ đánh bắt cá khác.
Mỗi tay lưới dài chừng 100 m, rộng 1,5 đến 2 m, nhưng mắt lưới dày hơn.
Nhờ kết nối với những phao nổi nên khi thả lưới sẽ trôi theo dòng chảy.
Khoảng một giờ đồng hồ, mỗi mẻ lưới được kéo lên, trúng thì vài chục ký, thất hơn chừng vài ký.
Ngư dân cũng thu nhập vài trăm ngàn đồng mỗi ngày.

xong đối với văn lưới cá cơm có những người đã gắn bó gần như cả đời mình

như bến sông này có đến hàng chục phương tiện hành nghề

Với phạm vi hoạt động vài trăm mét, người dân nơi đây mặc định tổ để phân tài theo thứ tự.
Từng phương tiện, người đánh bắt.
Xong sẽ nghỉ hơn 2 giờ để nhường lượt.
Người khác. Những hình ảnh kết.
Xuồng trà nước như thế này đã gợi.
Lên vẻ đẹp dung dị của người dân.
Miền Tây sông nước.
Như là mình vô cái.
Cái tổ gì đó.
Rồi cái đầu mình phân tài.
Tài cũng như ai trước.
Đi trước, ai đi sau đi sau.
Tay vụ.
Chiếc thì mình nằm ta đi hết.
Chiếc tới mình.
Có 2 tiếng, 3 tiếng.
Nếu mà đi lẹ nước dòng thì đi.
Khoảng 2 tiếng mấy.
Còn nước lớn thì đi 3 tiếng, 3 tiếng mấy.
Ừ, như mình đi bữa nay.
Mình đi 12 giờ phải không?
Rồi bắt đầu khi sáng mình đi là 6-7 giờ.
Xe vòng có người ta nghỉ bớt.
Mình nhảy lên là 9, 10 giờ.
Cũng như là bán.
Người ta tiêu thụ khắp nơi mà.
Đi khắp nơi luôn, như đi Sài Gòn.
Hay là Bình Dương là ngoài đó.
Có khi đi trên Campuchia nữa.
Khi làm khô rồi cái tiêu dùng hàng ngày.
Thì nguyên con giờ thì bán.
Có hai chục, cân có 20 à.
Rồi mình cắt 40 bốn mấy không chừng.
Cắt đầu ra thành sản phẩm.
Còn bốn mấy 50 cũng có.
Khi 60 cũng có.
Thì sống cũng hàng ngày, ngày nào sống ngày nấy vậy.
Cũng không đánh đổi.
Khi màn đêm buông xuống.
Cũng là lúc ra quân đánh bắt.
Của những ngư dân bắt tài muộn.
Lúc này công việc đánh bắt có phần vất vả hơn.
Những chiếc đèn phao này.
Là báo hiệu đặc trưng của ngư dân nơi đây.
Theo bà con.
Sở dĩ mùa này chọn nghề giăng lưới cắt cơm.
Vì có thu nhập khá và ổn định hơn.
So với các loài cá khác.
Sau những chuyến đánh bắt vất vả.
Những mẻ lưới lại cập bến.
Đây là lúc bà con phấn khởi nhất.
Có thể nói thiên nhiên luôn dung dưỡng.
Con người, mỗi hoàn cảnh.
Hơn ai hết, người dân nơi đây.
Luôn ý thức khai thác gắn bó với bảo vệ.
Nguồn lợi thủy sản.
Bởi họ hiểu rằng mỗi hành động bảo vệ môi trường tự nhiên.
Chính là góp phần vun đắp.
Cho cuộc sống của chính mình.
Thưa quý vị, sau 35 năm khai thác.
Hiện cầu Thăng Long đã xuống cấp nghiêm trọng.
Ảnh hưởng trực tiếp tới an toàn giao thông.
Của người và phương tiện qua cầu.
Và bắt đầu từ ngày hôm nay mùng 1 tháng 7.
Cầu Thăng Long sẽ cấm hoàn toàn các phương tiện qua lại.
Để tiến hành sửa chữa quy mô lớn.
Cầu Thăng Long sẽ được sửa chữa bắt đầu.
Từ mùng 1 tháng 7 và dự kiến sẽ hoàn thành.
xong trong quý bốn hai nghìn hai mươi
Tổng mức đầu tư của dự án là gần 270 tỷ đồng.
Trong thời gian sửa chữa.
Tổng cục Đường bộ sẽ cấm lưu thông hoàn toàn.
Qua cây cầu này, đóng cửa toàn bộ cầu Thăng Long.
Đồng thời xây dựng phương án tổ chức giao thông.
Phân luồng các phương tiện di chuyển qua cầu Nhật Tân.
Việc thi công sửa chữa sẽ lập mái che bằng tôn.
Để tránh những vấn đề thời tiết mưa nắng.
Gây bất lợi trong quá trình thực hiện dự án.
Quy chuẩn kỹ thuật quốc gia về báo hiệu đường bộ.
gọi tắt là quy chuẩn bốn mươi một hai nghìn mười chín
Của Bộ Giao thông Vận tải.
Ban hành có hiệu lực từ ngày 1 tháng 7.
Trong đó đáng chú ý là xe tải dưới 1,5 tấn.
Sẽ không được xem như là xe con.
Như quy định tại.
quy chuẩn việt nam bốn mươi một hai nghìn mười sáu
Cụ thể, quy chuẩn 41 2019.
Quy định ô tô con hay còn gọi là xe con.
Là ô tô được xác định.
Theo giấy chứng nhận kiểm định an toàn kỹ thuật.
Và bảo vệ môi trường phương tiện giao thông cơ giới đường bộ.
Để chở người không quá 9 chỗ ngồi.
Kể cả chỗ người lái.
So với hiện nay, quy định này đã loại xe tải.
Dưới 1,5 tấn ra khỏi danh sách xe con.
với theo quy chuẩn bốn mươi một hai nghìn mười sáu
Đang áp dụng, xe con còn bao gồm.
Ô tô chở hàng với khối lượng chuyên chở.
Dưới 1,5 tấn.
Liên quan đến các dòng xe bán tải được quy định.
theo quy chuẩn bốn mươi một hai nghìn mười chín
Thì với những dòng xe bán tải có khối lượng chuyên chở.
Trên 950 kg thì sẽ được coi là xe tải.
Và bị kiểm soát thời gian ra vào đô thị.
Thưa quý vị, theo dự thảo luật giao thông đường bộ.
Sửa đổi đang lấy ý kiến.
Có nội dung quy định người từ 16 tuổi trở lên.
Điều khiển xe gắn máy.
Dưới 50 dung tích sẽ phải có bằng lái A0.
Đây là quy định cần thiết.
Khi mà tình trạng học sinh sử dụng loại phương tiện này.
Vi phạm luật giao thông.
Đang diễn ra khá phổ biến.
Theo luật giao thông đường bộ hiện hành.
Chưa có quy định về việc người điều khiển xe máy.
Xe đạp điện dưới 50 phân khối.
Phải có giấy phép lái xe.
Chính vì vậy, ý thức chấp hành luật giao thông.
Của các em học sinh gần như là không có.
Những vi phạm như không đội mũ bảo hiểm.
Đi xe làn, vượt đèn đỏ diễn ra phổ biến.
Thậm chí độ chế.
Để đạt tốc độ cao hơn.
Tiềm ẩn nhiều nguy cơ gây tai nạn giao thông.
Dòng phương tiện nó đi theo luật.
Chỉ cần một số.
Phần tử, một số phương tiện.
Không đi theo luật.
Lại là trở thành cái chướng ngại vật.
Thế cho nên rằng là.
Ở cái luật giao thông sửa đổi này.
Đưa chính thức vào luật.
Thì chắc chắn là phải.
Đã cấp bằng là phải thi.
Mà đã thi là phải học.
Phóng
Phải kiểm tra hai bước tối thiểu.
Là kiểm tra phần lý thuyết.
Và kiểm tra phần thực hành.
Thì cái đấy là tôi tin rằng là.
Bằng cái quy định của luật.
Thì rồi các văn bản dưới luật.
Sẽ triển khai.
Cái việc đào tạo.
Thi sát hạch nó bài bản hơn.
Theo các chuyên gia giao thông.
Việc quy định người từ 16 tuổi trở lên.
Phải có bằng lái xe hạng A là cần thiết.
Xong để đạt bằng A.
Thì quy định chương trình đào tạo như thế nào?
Sát hạch ra sao?
Để các em học sinh có thể nắm được luật.
Và tham gia giao thông tự giác.
Góp phần giảm thiểu tai nạn giao thông.
Đối với lứa tuổi học trò.
Cần các văn bản hướng dẫn.
Cần các văn bản dưới luật.
Kể cả văn bản pháp lý.
Kể cả những cái chỉ dẫn kỹ thuật.
Những sổ tay kỹ thuật.
Hướng dẫn để các cháu.
Tham gia giao thông.
Là có ý thức luật ngay.
Càng về sau các cháu nhiều tuổi cao hơn.
Có điều kiện là có thể là thi xe máy.
Lấy bằng mô tô.
Phân khối cao hơn.
Hoặc là thậm chí sau này có thể lái ô tô.
Nhưng cái ý thức luật đã được hình thành.
Từ lúc nhỏ.
Thì cái đấy là hết sức là quan trọng.
Số vụ tai nạn giao thông.
Liên quan đến học sinh rơi vào độ tuổi.
Từ 16 đến 18 tuổi.
Trong đó, 52% học sinh đến trường.
Bằng xe đạp điện, xe máy điện.
Nhưng chưa được trang bị đầy đủ kỹ năng lái xe an toàn.
Đây cũng là lỗ hổng trong kiến thức pháp luật.
Giao thông đường bộ.
Cần được bịt lấp bằng việc cấp bằng A.
Để nâng cao nhận thức khi tham gia giao thông.
Thưa quý vị, vụ cháy vừa mới xảy ra.
Tại kho chứa hóa chất tại quận Long Biên.
Thành phố Hà Nội vào sáng ngày 30 tháng 6.
Cho thấy trong thực tế, lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy.
Gặp rất nhiều khó khăn.
Và để chủ động thực hiện hiệu quả nhiệm vụ được giao.
Việc chuẩn bị các phương án chữa cháy.
Theo từng loại hình đặc thù đám cháy.
Là rất cần thiết.
Vào ngày hôm qua, các đơn vị thuộc Công an thành phố Hà Nội.
Cũng đã diễn tập phương án chữa cháy tìm kiếm cứu nạn cứu hộ.
Tại tổ hợp trung tâm thương mại Keangnam Hà Nội.
Landmark Tower, quận Nam Từ Liêm, thành phố Hà Nội.
Giả định tình huống đám cháy xuất phát.
Từ tầng hầm tòa nhà.
Có sự cố cháy tràn xăng dầu gây cháy lớn.
Có thương vong về người và thiệt hại về tài sản.
Theo phương án, đội phòng cháy chữa cháy cơ sở.
Đã tiến hành hướng dẫn nhân viên, khách hàng.
Sơ tán kịp thời, triển khai huy động phương tiện.
Trang bị tại chỗ, phối hợp cùng lực lượng.
Cảnh sát phòng cháy chữa cháy thành phố Hà Nội.
Trong công tác chữa cháy, cứu nạn cứu hộ.
Và chống cháy lan ra khu vực lân cận.
Thông qua việc thực tập phương án, các lực lượng.
Tham gia phối hợp đã rút ra nhiều kinh nghiệm.
Trong hướng dẫn bố trí lối thoát nạn.
Tại các khu vực tập trung đông người.
Việc triển khai kỹ chiến thuật chữa cháy linh hoạt.
Hiệu quả cũng như công tác hỗ trợ đảm bảo.
Giao thông, an ninh khu vực tòa nhà.
Nơi xảy ra sự cố.
Cũng theo cảnh sát phòng cháy chữa cháy thành phố Hà Nội.
Thực tế có đến 40% các vụ cháy.
Được xử lý kịp thời nhờ có sự tham gia.
Hỗ trợ từ các đội phòng cháy chữa cháy cơ sở.
Lực lượng dân phòng tại các địa bàn dân cư.
Do đó, việc thường xuyên tổ chức tuyên truyền.
Huấn luyện, thực tập phương án.
Có vai trò rất quan trọng để duy trì.
Hiệu quả công tác phòng cháy chữa cháy.
Với phương châm bốn tại chỗ.
Thống nhất trong cả nước.
thời gian khai giảng năm học hai nghìn hai mươi hai nghìn hai mươi
Là ngày năm tháng 9.
Các trường không tổ chức dạy học trước.
Thời gian tập trung học sinh.
Để chuẩn bị cho khai giảng năm học mới.
Sớm nhất là ngày 1 tháng 9.
Đây là thông tin vừa được Bộ Giáo dục và Đào tạo.
Cho biết tại cuộc họp báo thường kỳ.
Vào chiều qua.
Theo đó, các trường có thể tập trung học sinh.
Để chuẩn bị cho lễ khai giảng.
Nhưng không được trước ngày.
trước ngày mùng một tháng chín
Và không được tổ chức dạy học.
Nếu phát hiện trường nào dạy học trước.
Bộ Giáo dục và Đào tạo.
Sẽ yêu cầu địa phương có biện pháp xử lý.
Giải đáp các băn khoăn.
Liệu việc tựu trường muộn hơn.
So với mọi năm một tháng.
Có ảnh hưởng tới chương trình học hay không?
Thời gian dự phòng ra sao?
Nhất là đối với những địa phương.
Hay xảy ra các hiện tượng bất thường.
Như bão lũ gây gián đoạn việc dạy và học.
Cũng tại buổi họp báo.
Một trong những vấn đề nổi cộm.
Được phóng viên đề cập.
Đó là việc lựa chọn sách giáo khoa lớp.
Một mới trong thời gian vừa qua.
Bộ cũng yêu cầu tuyệt đối không để xảy ra tình trạng.
Chậm, thiếu sách giáo khoa năm học 2016.
Việc cung ứng sách phải đảm bảo.
Đến tay học sinh, phụ huynh và giáo viên.
Trước ngày 15 tháng 8.
Theo thông lệ tháng 7 hàng năm.
Luôn là thời điểm có hiệu lực của nhiều chính sách.
Vào tháng 7 này thì hàng loạt chính sách.
Mới cũng được áp dụng.
Có thể kể đến là bỏ chế độ biên chế suốt đời.
Đối với viên chức, nâng chuẩn trình độ giáo viên.
Tăng mức giảm trừ gia cảnh.
Chính thức bỏ chế độ biên chế suốt đời.
Với viên chức từ ngày 1 tháng 7 năm 2000.
Theo đó, chính thức bỏ chế độ biên chế suốt đời.
Đối với viên chức.
Cụ thể, hợp đồng không xác định thời hạn.
Hay thường gọi là chế độ biên chế suốt đời.
Chỉ còn được áp dụng với ba trường hợp.
Thứ nhất, viên chức được tuyển dụng.
Trước ngày 1 tháng 7 năm 2020.
Thứ hai, cán bộ công chức.
Chuyển thành viên chức.
Thứ ba, người được tuyển dụng làm viên chức.
Làm việc tại vùng có điều kiện kinh tế xã hội.
Đặc biệt khó khăn.
Hai, nâng chuẩn trình độ đối với giáo viên.
Theo đó, từ ngày 1 tháng 7 năm 2020.
Giáo viên mầm non phải có bằng.
Tốt nghiệp cao đẳng sư phạm trở lên.
Giáo viên tiểu học, trung học cơ sở, trung học phổ thông.
Phải có bằng cử nhân.
Thuộc ngành đào tạo giáo viên trở lên.
Giảng viên đại học tối thiểu phải có bằng thạc sĩ.
Việc nâng chuẩn trình độ.
Đối với những giáo viên nêu trên.
Sẽ được thực hiện theo lộ trình.
Ba. Tăng mức giảm trừ gia cảnh.
Thuế thu nhập cá nhân lên 11 triệu đồng một tháng.
Theo đó, mức giảm trừ gia cảnh.
Quy định tại luật thuế thu nhập cá nhân.
Được điều chỉnh như sau.
Mức giảm trừ đối với đối tượng nộp thuế.
Là 11 triệu đồng một tháng.
Tương đương 132 triệu đồng một năm.
Mức giảm trừ đối với mỗi người phụ thuộc.
Là 4.400.000 đồng một tháng.
Bốn. Có căn cước công dân.
Sẽ được cấp hộ chiếu ở bất cứ đâu.
Cụ thể, từ ngày 1 tháng 7.
Người có thẻ căn cước công dân.
Đề nghị cấp hộ chiếu lần đầu.
Được lựa chọn nơi cấp hộ chiếu sao cho thuận lợi.
Thay vì phải thực hiện ở nơi thường trú.
Hoặc nơi tạm trú như hiện nay.
Năm, thêm nhiều trường hợp tạm hoãn.
Nghĩa vụ dân quân tự vệ.
Nam giới một mình nuôi con nhỏ dưới 36 tháng tuổi.
Người có chồng hoặc vợ là công chức.
Viên chức, công nhân quốc phòng.
Đang phục vụ trong quân đội, công an.
Lao động chính duy nhất trong hộ cận nghèo.
Câu chuyện về lòng dũng cảm vừa rồi.
Cũng đã khép lại chương trình An ninh ngày mới sáng nay.